Thông tin từ Viện Tim mạch Việt Nam cho biết, đơn vị này vừa cứu sống trong gang tấc một nam bệnh nhân 77 tuổi.
Bị vỡ phình động mạch chủ bụng thập tử nhất sinh.
Kết quả kiểm tra cho thấy người bệnh có khối phình động mạch chủ bụng bị vỡ gây tụ máu sau phúc mạc.
Nhận định đây là ca bệnh nguy kịch, Viện Tim mạch Việt Nam khẩn cấp kích hoạt đội nhóm tim mạch Heart Team.
Gồm các bác sĩ phẫu thuật tim mạch, can thiệp tim mạch và hồi sức, chạy đua thời gian cứu người.
Qua 1 giờ, các bác sĩ đã hàn gắn được đoạn động mạch chủ bị vỡ bằng kỹ thuật can thiệp nội mạch.
Đặt stent graft động mạch chủ bụng, đây là phương pháp xâm lấn tối thiểu, bảo vệ động mạch chủ khỏi vỡ.
Bệnh nhân hồi phục hoàn toàn và xuất viện sau 3 ngày điều trị.